Du lịch nông nghiệp tại Việt Nam. Tham gia phân tích bình luận trong chương trình ngày hôm nay, chúng tôi đã mời đến trường quay tiến sĩ Ngô Kiều Oanh, nguyên là cán bộ nghiên cứu của Viện Hàn lâm Khoa học Công nghệ Việt Nam. Vâng, xin được cảm ơn bà đã dành thời gian cho chúng tôi ngày hôm nay. Trước hết thì xin được mời bà cùng quý vị khán giả theo dõi phóng sự mà chúng tôi đã thực hiện để tìm hiểu rõ hơn về khái niệm du lịch nông nghiệp cũng như sự phát triển của du lịch nông nghiệp tại Việt Nam.
Nằm giữa vùng đất chiêm trũng ngập nước của Đồng Tháp Mười, Tràm Chim Tam Nông có diện tích tự nhiên 7.612 ha, có cảnh quan thiên nhiên tuyệt đẹp với bao la sông nước và hệ động thực vật phong phú, đang thu hút nhiều khách du lịch.

Tất cả trải nghiệm mà du khách trên tham gia nằm trong tour trải nghiệm một ngày làm nông dân thuộc loại hình du lịch nông nghiệp đang được rất nhiều người ưa thích.
Bởi khi khách du lịch tham gia vào những hoạt động của loại hình du lịch nông nghiệp, họ sẽ có cơ hội được trải nghiệm mọi công đoạn từ ươm trồng, chăm sóc, thu hoạch và thưởng thức các loại nông sản nổi tiếng.
Hình thức du lịch này được coi là đã góp phần không nhỏ trong việc thu hút khách đến Việt Nam ngày càng đông, đồng thời làm phong phú hơn hệ thống sản phẩm du lịch trong nước.
Tổ chức cho các em những chuyến du lịch như thế này là một sáng kiến rất hay, vì hiện nay hình như các em đã quên mất một miền quê trông như thế nào rồi.
Trẻ em ngày nay đang dần lãng quên những miền quê như thế này.
Khi các em sống ở thành thị, trong những khu chung cư. When a child sensorializes, when he sees it and is allowed to touch it, it goes in and the word stays. Ở đây, các em được tận mắt nhìn thấy, tận tay sờ được những đồ vật quen thuộc ở miền quê, biết được những thứ mẹ mua ở siêu thị được trồng, được nuôi như thế nào. And this farm allows them to touch and see what happens to leaf, touch and see a zucchini growing.
Cho các em những trải nghiệm như thế này rất là quan trọng.
And it's very important that the Chelsea is growing in the field. Du
Lịch nông nghiệp Agritourism được hình thành và phát triển ở nhiều.
Đây là hình thức xuất khẩu hàng hóa nông nghiệp tại chỗ rất hiệu quả, tiếp thị tận gốc, xuất xứ của sản phẩm, nhất là khi nhu cầu về việc tự bảo vệ sức khỏe của cộng đồng, xã hội trước nguy cơ ô nhiễm môi trường tại các thành phố lớn ngày càng tăng.
Dù mang những tên gọi khác nhau tại mỗi quốc gia, như là ở Anh thì là du lịch nông thôn, hay là ở Mỹ thì là du lịch trang trại, ở Pháp là du lịch nông trại.
Song nguồn thu từ mô hình du lịch này dù ở đâu cũng rất hiệu quả, làm thay đổi bộ mặt nông thôn theo hướng.
Theo nghiên cứu của tiến sĩ Ngô Kiều Oanh, nguyên là cán bộ Viện Hàn lâm Khoa học và Công nghệ Việt Nam, thì tại Ý, doanh số ngành này năm 2004 là 880 triệu euro.
Ngành du lịch Thái Lan trong năm 2005 đã thu về xấp xỉ 60 triệu bạt từ mô hình mỗi huyện một sản phẩm.
Trong khi đó tại Việt Nam, mô hình này vẫn chưa ghi dấu bằng những con số ấn tượng.
Thực tế tiềm năng du lịch nông nghiệp ở nước ta là rất lớn.
bởi còn tới hơn nguyên liệu của nông nghiệp này là nguyên liệu của nông nghiệp

Nông thôn Việt Nam lại đa dạng về điều kiện sinh thái, sinh học, văn hóa truyền thống.
Với 54 dân tộc, người dân lại có truyền thống hiếu khách.
Thế nhưng cho đến nay, du lịch nông nghiệp vẫn được coi là hoạt động lẻ tẻ.
Ngành du lịch chưa xây dựng được phương hướng phát triển cụ thể cho loại hình kinh tế du lịch này.
Mặt khác, du lịch nông nghiệp chưa thực sự phát triển là do thiếu tính liên kết.
Do đó, giữa các trang trại, các vùng, giữa chính quyền và nông dân.
Công ty du lịch và địa phương cần phải liên kết chặt chẽ hơn. Vâng, thưa tiến sĩ.
Phóng sự vừa rồi chúng ta cũng đã phần nào thấy được sự phát triển của du lịch nông nghiệp tại Việt Nam. Bà có thể giúp chúng tôi hiểu rõ hơn về khái niệm này, đặc biệt là trong một cái bối cảnh mà người ta nhắc tới rất là nhiều những cái loại hình du lịch như là du lịch sinh thái, du lịch cộng đồng hay là du lịch xanh ạ? Cái du lịch nông nghiệp trên thế giới thì người ta đã định nghĩa chính là những cái được du khách sẽ được trải nghiệm những cái hoạt động trong nông nghiệp.
Và tiếng Anh thì họ gọi là farm tour.
Thì cái chữ farm này nó còn có nghĩa là canh tác, về chăn nuôi, về trồng trọt.
Có nghĩa là du khách sẽ được trải nghiệm trong những cái hoạt động đó.
Thì người ta gọi là du lịch nông nghiệp.
Thì nói rất là nôm na.
Nhưng mà trên định nghĩa một cách rất là rộng hơn ấy.
Thì trên thế giới người ta định nghĩa thì chính là một cái sự giao hòa, một cái sự giao.
Lưu giữa người thành thị với lại nông thôn.
Và được đắm mình trong một cái không gian nông thôn.
Hay là nước mình vẫn gọi là nông thôn, nông dân và nông nghiệp.
Thế nhưng mà du lịch nông nghiệp ở đây thì chúng ta phải hiểu rõ là đi vào những cái sản vật cụ thể.
Bởi vì mỗi một cái sản vật ấy thì nó đều được có lịch sử và có cái văn hóa để hình thành ra cái sản vật đó.
Từ cái lúc mà trồng trọt cho đến.
Sơ chế cho đến thu hoạch, rồi sơ chế, chế biến, rồi đi ra thị trường.
Thế và một cái cộng đồng mà rất là lâu năm mà sống bởi vì cái giá trị thặng dư kinh tế đó.
Thì nó có, thì tất nhiên nó sẽ đưa theo một cái dòng của lịch sử và văn hóa.
Và chính những cái tài nguyên về lịch sử văn hóa của những sản vật đó.
Thì sẽ hình thành ra cái định nghĩa gọi là du lịch nông nghiệp.
Không biết là cái khái niệm du lịch nông nghiệp trên thế giới thì được hình thành từ bao giờ?
Và những cái yếu tố nào?
Góp phần hình thành và tạo nên cái loại hình du lịch này ạ?
Để hình thành một cách có hệ thống mà đưa ra định nghĩa.
Thì phải kể tới các nước phương Tây.
Tức là nó được chú ý tới.
là từ năm một nghìn chín trăm sáu mươi
Bắt nguồn từ.
Khi mà cái phong trào về đô thị hóa.
Và công nghiệp hóa nó quá lớn.
Và nó thu hút tất cả những người dân từ nông thôn ấy.
Đi ra thành thị.
Và bỏ bê.
Cái quê hương của mình ấy.
Cuộc bỏ bê đó nó sẽ đưa rất nhiều hệ lụy khác nhau.
Như là vấn đề an sinh lương thực.
Như là vấn đề giữ gìn cái văn hóa lịch sử.
Truyền thống của nông thôn.
Và cái đặc biệt nhất.
Thì là họ sẽ mất đi những cái sản vật.
Mà đã bao nhiêu đời mà người dân.
Làm nông nghiệp họ mới tạo dựng nên.
Cho nên là họ thấy rằng là.
Phải làm cái du lịch nông nghiệp.
Để mà kéo giữ những người nông dân.
Ở lại quê hương của mình.
Và hiện nay cái phong trào đó thì.
Thì càng ngày càng lớn mạnh.
Và cái ý nghĩa nó càng ngày càng lớn.
Khi mà cái giá trị môi trường.
Của cái không gian nông thôn nó.
Càng có ý nghĩa đối với người thành phố.
Đặc biệt trong cái lúc mà biến đổi khí hậu như thế này.
Bà vừa mới có nhắc tới những cái yếu tố như là yếu tố người nông dân.
Yếu tố những cái vùng quê.
Những cái yếu tố về sản vật.
Đó phải chăng là những cái yếu tố cốt lõi?
Để hình thành nên và tạo dựng nên một cái trải nghiệm.
Thú vị nhất cho khách du lịch khi mà nhắc tới du lịch nông nghiệp ạ?
Tại vì chính sản vật mới.
Mới có cái sức hút.
Và mới có những cái.
Của những hình thức du lịch khác đi theo nó.
Mà đối với Việt Nam ấy.
Thì cũng rất quan trọng về sản vật.
Thì nước mình là cái đất nước của một trong 16 nước có cái nền.
Sinh học đa dạng nhất trên thế giới, cho nên là.
Vùng miền nào cũng có một cái sản vật đặc trưng.
Không có vùng nào có thể so sánh được vùng nào, đấy là cái lợi thế cạnh tranh.
Với những cái lợi thế cạnh tranh như vậy, với một nền nông nghiệp phát triển.
Hết sức là lâu đời thì không biết là.
Các cái tỉnh thành của Việt Nam.
Hoặc là nói chung là nền du lịch Việt Nam đã.
Tận dụng cái ưu thế này để phát triển du lịch nông nghiệp như thế nào trong thời gian qua thưa bà?
Chúng ta đã động chạm tới và chúng ta đã thực hành.
Cái du lịch nông nghiệp ví dụ như là.
Ở miền đồng bằng sông Cửu Long.
Trên những cái sản vật, trên những con thuyền của chợ nổi chẳng hạn.
Hay là chúng ta có thể đi vào những cái vườn cây ăn trái.
Những cái vườn dừa làm kẹo dừa của Vĩnh Long.
Hay là tôi đã đến Hội An thì.
Người nông dân cũng khoe cái cách để mà làm rau và du khách cũng thử nghiệm luôn.
Thế nhưng mà để mà nâng lên thành ra một cái hệ thống.
Và trên cái hệ thống đó.
Để có chủ trương, có chính sách.
Có những cái quyết sách đúng để phát triển cái du lịch nông nghiệp thì tôi nghĩ là chưa có.
Đó quả là một điều đáng tiếc đúng không ạ?
Theo đánh giá của bà thì vai trò của du lịch nông nghiệp nằm ở đâu?
Trong tổng thể phát triển du lịch Việt Nam.
Đặc biệt là trong bối cảnh như bà cũng đã chia sẻ, chúng ta đang phải đối mặt với biến đổi khí hậu.
Và Việt Nam là một trong số những cái quốc gia mà chịu cái tác động rất là nặng nề của biến đổi khí hậu trên thế giới ạ.
Đúng đấy ạ.
Việt Nam sẽ là một trong bốn cái quốc gia.
Mà chịu cái tác động rất nặng nề về biến đổi khí hậu.
Thêm nữa thì tôi cũng muốn nói thêm.
Xã hội Việt Nam đang bất an.
An toàn thực phẩm nữa.
Không, tức là chưa bao giờ thì tôi thấy cái.
Cái giải pháp về du lịch nông nghiệp lại quá cần thiết trong xã hội chúng ta đến như thế này.
Do biến đổi khí hậu cho nên là những cái sản vật.
Truyền thống của chúng ta, những cái.
Mang tính hẳn hóa.
Mà chúng ta để dư thừa ấy.
Thì chúng ta không cạnh tranh nổi.
Với thị trường thế giới.
Và chúng ta rất cần những cái sản vật mà mang cái tính giá trị.
Kinh tế cao.
Và những cái đó chỉ có là.
Đặc thù của khí hậu Việt Nam, đặc thù của con người Việt Nam sản xuất ra nó.
Của vùng miền.
Thì chúng ta mới cạnh tranh nổi.
Nhưng mà muốn vậy.
Thì trong du lịch nông nghiệp nó lại đòi hỏi rất khắt khe.
Tại vì đưa người khách đến tận nơi.
Để mà nhìn thấy cái sản vật nó được hình thành như thế nào.
Anh không thể làm bẩn được.
Rồi anh không thể làm dối được.
Rồi nó phải ngon thật sự.
Nó phải mang đậm cái hương vị của cái vùng thiên nhiên đó.
Thì du lịch người ta mới tới.
Cho nên nó đi kèm nó phải chúng ta phải sản xuất ra những cái sản vật.
Xanh sạch, an toàn.
Thế thì nếu mà chúng ta làm được cái du lịch nông nghiệp.
Thì phải chăng là chúng ta cũng giải quyết được cái đầu ra.
Cho nông nghiệp.
Không nên đánh giá nó là một cái.
Sản phẩm du lịch thông thường.
Tức là anh thích đi thì đi.
Anh thích làm thì làm.
Mà tôi nghĩ đây phải nâng lên thành một cái quyết sách.
Thành một giải pháp thực tiễn.
Rất là lớn cho đất nước.
Vậy thì các quốc gia lân cận, các quốc gia láng giềng của chúng ta đã làm như thế nào và họ đã gặt hái những cái thành công ra sao?
Có những cái bài học như thế nào mà chúng ta có thể học hỏi được ạ?
Cái điển hình đấy là Hàn Quốc.
Thì Hàn Quốc đã dùng cái du lịch nông nghiệp này.
Để cho cái cốt lõi để phát triển cái gọi là làng mới của họ.
Và họ cũng quyết tâm họ giữ gìn lại những cái ẩm thực truyền thống của họ.
Để hấp dẫn du khách.
Và họ cũng phát triển.
Là trên cái tinh thần tức là.
Giáo dục con trẻ từ lúc bé.
Là về những cái sản vật đó.
Cho nên là.
Cũng khuyến khích những cái nông trại.
Để đón tiếp những cái du khách đó xuống.
Mà không phải chỉ là những du khách trong nước mà còn nước ngoài nữa.
Để xuống thực hành về nông nghiệp.
Để mà hiểu.
Là những cái ẩn chứa.
Về cái truyền thống, cái sản vật truyền thống trong những cái sản phẩm đó như thế nào.
Nhật Bản thì tôi cũng đi sang thì họ đã tổ chức thành những cái khu vực.
Để mà cả gia đình, cả con cái đến đấy.
Và tiếp xúc trực tiếp với những cái nông hộ mang những cái sản vật.
Đến để mà.
Biết được cái cách là ví dụ như nuôi con bò sữa ra sao.
Thế rồi thì là.
Thưởng thức những cái món ăn.
Từ sữa ra sao, cách làm phó mát như thế nào.
Thì tôi nghĩ là tất cả các nước đang hướng tới.
Cái này và họ đã làm rất lâu hơn ở Việt Nam rất nhiều.
Vậy thì để có thể giúp cho.
Du lịch nông nghiệp tiếp tục phát triển ở Việt Nam thì chúng ta cần phải có.
Những cái yếu tố, những cái nền tảng.
Và những cái hoạch định chính sách như thế nào thưa bà?
Thì tôi nghĩ như thế này.
Là bất cứ một cái vấn đề nào.
Mà có liên quan đến cộng đồng.
Và tính bền vững.
Thì cái chính sách vĩ mô là quan trọng số 1.
Bởi vì nếu không có chính sách vĩ mô.
Đi trước ấy.
Thì chúng ta sẽ không có quy hoạch.
Để chúng ta giữ gìn những cái vùng mà có tiềm năng về du lịch nông nghiệp.
Ví dụ như là những cái làng nông nghiệp truyền thống lâu đời.
Chúng ta sẽ.
Chuyển ngay đi làm việc khác ngay.
Trong cái thời đại mà công nghiệp hóa.
Với tốc độ rất nhanh như thế này và đô thị hóa với tốc độ rất nhanh như thế này.
Và nếu không có chính sách thì chúng ta sẽ không có.
Đi theo nó là về vấn đề tài chính.
Vấn đề luật pháp.
Rồi vấn đề quy chuẩn.
Của cái hình thức.
Khá quan trọng này.
Tôi nghĩ là có lẽ rất quan trọng đối với một cái đất nước mà.
Dân số sống ở nông thôn.
Một đất nước mà cả thế giới biết tới là cái.
Cái sức mạnh duy nhất.
Và nổi trội nhất vẫn là.
Nông nghiệp thôi.
Chúng ta sẽ không có đi theo là quảng bá, quảng cáo.
Rồi rất nhiều vấn đề khác nữa.
Cho nên là tôi nghĩ là đây là đầu tiên phải cái tư duy rất là rõ ràng.
Rất là khúc chiết, rất mạch lạc.
Cái du lịch nông nghiệp này là gì.
Để mà chính danh cho cái sản phẩm này. Đấy.
Rồi thì từ cái chủ trương này gắn kết với lại cái sự liên kết của các ngành kinh tế khác nhau.
Rồi với cái sự điều phối của các bộ.
Một cách đồng bộ.
Thì du lịch nông nghiệp mới phát triển được.
Vâng, một lần nữa thì xin được cảm ơn tiến sĩ Ngô Kiều Oanh đã dành thời gian và chia sẻ với chúng tôi về chương trình ngày hôm nay.
Rất hy vọng rằng trong thời gian tới thì.
Du lịch nông nghiệp sẽ ngày càng phát triển và phát huy lợi thế của mình tại một quốc gia như Việt Nam. Đúng.
Vâng, một lần nữa thì xin được cảm ơn bà đã dành thời gian và chia sẻ với chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Quý vị và các bạn thân mến, chương trình Câu chuyện hội nhập ngày hôm nay của chúng tôi xin được khép lại tại đây.